Để người dân nghèo, đối tượng chính sách ở các địa phương được đón Tết trong no ấm và vui tươi.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho các địa phương chịu nhiều thiệt hại trong đợt hạn hán vừa qua.
Hiện thì các địa phương đang khẩn trương cấp phát cho các hộ nghèo kịp thời đón Tết.
Trong đợt này, 13 tỉnh được nhận gạo hỗ trợ từ chính phủ với số lượng trên 9.000 tấn.
Phần lớn các địa phương được nhận cứu trợ trong đợt này thuộc các tỉnh miền núi phía Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Riêng khu vực Tây Nguyên có 4 tỉnh là Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk và Đắk Nông được hỗ trợ gần 2,1 nghìn tấn gạo cho hàng chục nghìn hộ dân.
Đây là những địa phương có tỷ lệ hộ đói nghèo còn ở mức cao, nhất là sau đợt nắng hạn kéo dài vừa qua, khiến đời sống của người dân chịu nhiều ảnh hưởng.
Hiện toàn bộ số gạo cứu trợ đã được Cục Dự trữ Bắc Tây Nguyên chuyển về tận các xã để kịp thời cấp phát cho dân với định mức 15 kg gạo cho mỗi nhân khẩu.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu các tỉnh gấp rút hỗ trợ gạo của chính phủ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định, không để bà con đứt bữa, thiếu đói trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.